Theo một đánh giá mới đây của các nhà khoa học Trung Quốc, các triệu chứng tiêu hóa thường gặp ở bệnh nhân mắc COVID-19.
Với tỷ lệ lưu hành gia tăng ở các giai đoạn sau của dịch ở Trung Quốc.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy tỷ lệ mắc các triệu chứng tiêu hóa rất thường gặp.
Bao gồm chán ăn, tiêu chảy, nôn, buồn nôn, đau bụng và xuất huyết tiêu hóa.
Triệu chứng tiêu hóa phổ biến nhất ở trẻ em và người lớn là tiêu chảy.
Với thời gian trung bình là 4,1 cộng trừ 2,5 ngày, được nhìn thấy trước và sau khi chẩn đoán.
Người lớn và trẻ em có thể có các triệu chứng tiêu hóa mà không có triệu chứng hô hấp.
Một tỷ lệ cao hơn của các biểu hiện tiêu hóa ở bệnh nhân mắc COVID-19 đã được nhìn thấy.
Trong giai đoạn sau so với giai đoạn đầu của dịch ở Trung Quốc.